Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, các hành vi xả thải gây nguy hại cho môi trường.
Theo Bộ Luật Hình sự năm 2015, có thể bị phạt tiền đến 3 tỷ đồng hoặc phạt tù đến 7 năm.
Theo thống kê của Tổng cục Môi trường, trong 2 năm 2015-2016, qua thanh tra gần 1.000 doanh nghiệp.
Phát hiện 25 ba mươi doanh nghiệp xả thải vượt quy chuẩn.
Nếu trước kia, khi doanh nghiệp, chủ cơ sở sản xuất có vi phạm liên quan đến xả thải, khó bị xử lý hình sự.
Thì nay, Bộ Luật Hình sự năm 2015 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đã cụ thể hóa về lưu lượng xả thải.
Và số lần vượt quy chuẩn để làm căn cứ xử lý hình sự đối với các cơ sở sản xuất, doanh nghiệp gây ô nhiễm.
Mức phạt từ 100 triệu đồng cho đến 3 tỷ đồng hoặc phạt từ 1 năm đến 7 năm.
Đây là một chế tài rất mạnh mang.
Với các khung có thể bị xử lý hình sự nếu chủ cơ sở sản xuất, doanh nghiệp không chú trọng đầu tư công nghệ sản xuất.
Hoặc hệ thống xử lý môi trường hiện đại, không làm tốt công tác bảo vệ môi trường.
Không kiểm soát được nguồn và mức độ xả thải để vượt quy chuẩn nhiều lần.